Trong ngày hôm nay, Hà Nội có thêm 272 trường hợp COVID-19 mới, gồm 146 ca cộng đồng và 88 người đã cách ly tập trung và 38 người ở khu vực phong tỏa.
Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam và công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố hai đối tượng có hành vi tấn công vào báo điện tử VOV của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Kết quả điều tra xác định Huỳnh Phước Mẫn sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, thực hiện hành vi tấn công DDoS vào ngày 15 tháng 6 năm 2021 vào website vov.vn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Huỳnh Phước Mẫn.
Tại Bình Định, Công an tỉnh Bình Định cũng tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can Vương Quốc Thịnh, sinh năm 1998.
Trú tại xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định về hành vi cản trở hoặc gây rối hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử đối với báo điện tử VOV.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Định vẫn tiếp tục điều tra để mở rộng vụ án.
Đoàn Thế Nam, nguyên hiệu trưởng, Lê Thành Trung, nguyên phó hiệu trưởng, Nguyễn Trung Tiến, nguyên kế toán trưởng trường cao đẳng nghề Bình Phước, nay là trường cao đẳng Bình Phước, vừa bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Từ năm học 2015-2016 đến năm học 2018-2019, các bị can đã lập các tờ trình kèm theo danh sách học sinh, sinh viên trúng tuyển.
Nhiều hơn số trúng tuyển tham gia học thực tế là 673 học sinh sinh viên để trình Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt cấp kinh phí đào tạo, rút khống số tiền trên 6,28 tỷ đồng của ngân sách nhà nước.
Đồng thời những người nêu trên còn lập khống danh sách học sinh sinh viên thuộc đối tượng chính sách, học sinh dân tộc nội trú, trúng tuyển tham gia học tại trường.
Để trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt rút khống số tiền hơn 7,7 tỷ đồng của ngân sách nhà nước.
Gây tổng thiệt hại theo kết quả điều tra sơ bộ ban đầu tạm tính là trên
Tỷ đồng. Được biết, hiện ba bị can đã tự nguyện khắc phục, nộp lại được số tiền khoảng 5,6 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
40 bánh heroin là tăng vật mà công an tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án bắt giữ 3 đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngày 25 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Thảo A Sì, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San.
Thành phố Lào Cai. Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi, bắt giữ thành công đối tượng cùng toàn bộ tang vật là 40 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, trong đêm ngày 25, rạng sáng ngày 26 tháng 11, Công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tráng Xeo Sang và Ma Xeo Quáng cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Qua quá trình theo dõi và nguồn tin từ quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Krông Anna vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức là đánh bài liêng thắng thua bằng tiền tại một căn nhà hoang ở tổ dân phố 5, thị trấn Buôn Chấp.
Các đối tượng tham gia đánh bạc đều trú ở huyện Krong Anna và huyện Ea Súp.
Nhóm này khai nhận thường xuyên tổ chức đánh bạc ở nhiều nơi và thay đổi địa điểm, đến khi tổ chức đánh bạc ở căn nhà hoang trên thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Tại thời điểm bắt quả tang, tổ công tác đã thu giữ hơn 100 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.